Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Hà Quang Vương, trú tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vào khoảng 4 rưỡi chiều ngày 12 tháng 1, Vương điều khiển xe ô tô di chuyển trên quốc lộ 18.
Hướng đi từ phường Mông Dương về Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả.
Khi đi đến khu vực ngã tư tại km 161 quốc lộ 18 thuộc khu 2 phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả.
Thì đèn tín hiệu tại ngã tư chuyển sang màu đỏ.
Vương thao tác đạp phanh để giảm tốc độ nhưng đã đạp nhầm sang chân ga, làm xe tăng tốc bất ngờ.
Do hoảng loạn không làm chủ được tay lái nên đã đâm vào phía sau xe mô tô đang dừng chờ đèn đỏ.
Phía trước cùng chiều rồi đâm tiếp vào một xe mô tô đang di chuyển phía trước trong khu vực ngã tư.
Hậu quả khiến 3 người tử vong tại chỗ, hai xe mô tô và xe ô.